Sáng ngày 27 tháng 8 tại Hà Nội, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gặp mặt đảng viên trẻ tiêu biểu toàn quốc học tập và làm theo lời Bác.
nhân dịp năm mươi năm thực hiện di trúc bác hồ một nghìn chín trăm sáu mươi chín hai nghìn mười chín
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương cùng 392 đảng viên trẻ tiêu biểu.
Chương trình gặp mặt đảng viên trẻ tiêu biểu, học tập và làm theo lời Bác nằm trong khuôn khổ đợt tổng kết hoạt động.
Tuổi trẻ Việt Nam nhớ lời di chúc theo chân Bác được Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phát động từ tháng 1 đến tháng 9 năm 2000.
Hai đảng viên trẻ có mặt trong buổi gặp mặt lần này là những điển hình tiêu biểu học tập và làm theo lời Bác.
Là những tấm gương sáng có sức ảnh hưởng tích cực trong thanh thiếu nhi và xã hội.
Xứng đáng về thủ đô.
Báo cáo với Bác, với Đảng về sự trưởng thành của thanh niên Việt Nam hôm nay, sẵn sàng tiếp nối, đón nhận trọng trách những người thừa kế xây dựng chủ nghĩa xã hội theo di chúc của người.
Với những đảng viên trẻ, được gặp mặt giao lưu với các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và cá nhân Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng là vinh dự lớn.
Các đảng viên trẻ đã vui mừng thông báo những thành tích nổi bật trong thời gian qua.
Hiện tại ở ngay thời điểm này thì chúng cháu cũng đang triển khai một cái ý tưởng mới.
Ở ngoài giúp và dự kiến là đến giữa tháng 9 này thì sẽ kết thúc.
Với ý tưởng sáng kiến này thì có khả năng làm lợi đến 2 triệu đô.
Cũng như lời căn dặn của Bác là không có việc gì khó, chỉ sợ lòng không bền, đào núi và lấp biển, quyết chí ắt làm lên.
Chúng cháu sẽ cố gắng học tập hơn nữa để nắm bắt và các công nghệ tiên tiến trên thế giới.
Xứng đáng với lời căn dặn đó.
Bản thân cháu cho rằng cháu cũng chỉ là một nhân tố, một tế bào nhỏ của xã hội.
Và cũng là một người cán bộ công chức trẻ trong số những cán bộ công chức trẻ của thành phố.
Và cháu biết rằng ở bên ngoài xã hội, trên đất nước này sẽ còn rất nhiều, rất nhiều những bạn cán bộ công chức trẻ khác.
Đang ngày đêm tìm tòi, học hỏi, say mê nghiên cứu, sáng tạo và cống hiến cho đơn vị mình.
Và cháu tin rằng các bạn cũng sẽ cống hiến hết mình, nêu cao tinh thần trách nhiệm, gương mẫu đi đầu của một đảng viên.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng bày tỏ sự phấn khởi, vui mừng.
Được gặp gần 400 đại biểu đảng viên trẻ về thủ đô báo công dân Bác.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước gửi đến các đồng chí đảng viên trẻ tiêu biểu.
Những tình cảm, niềm tin sâu sắc, đồng thời chúc mừng thành tích mà các đảng viên trẻ đã đạt được.
Hoàn nghênh sáng kiến của Ban Bí thư Trung ương Đoàn tổ chức đợt sinh hoạt tuổi trẻ Việt Nam nhớ lời di chúc theo chân Bác.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định, thanh niên là lực lượng đóng vai trò hết sức quan trọng.
Trong quá trình thành lập và hoạt động của Đảng ta.
Các đại biểu về dự cuộc gặp mặt lần này vừa là cán bộ đoàn, đoàn viên, đồng thời là những đảng viên trẻ.
Thời gian tới, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong muốn các đảng viên trẻ tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang.
Của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cũng như thực hiện tốt hơn nữa nhiệm vụ của mình.
Gửi tới các đồng chí lời chào thân ái, lời thăm hỏi ân cần và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Và qua các đồng chí cũng cho tôi gửi tới toàn thể thế hệ trẻ Việt Nam chúng ta.
Một cái đất nước anh hùng, một cái Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh có lịch sử phát triển rất lâu dài.
Với truyền thống hết sức vẻ vang.
Sắp tới có nhiều hoạt động có ý nghĩa hơn nữa để đi theo chân Bác.
Muốn nhớ lời Bác dặn theo chân Bác thì trước hết phải biết Bác là thế nào.
Bác dặn cái gì?
Không phải là chỉ nhớ, chỉ học thuộc lòng.
Nó phải ngấm vào máu, vào tim, vào óc của mình ấy.
Trở thành những cái điều mình trăn trở, mình suy nghĩ.
Mình day dứt để mình hành động làm theo Bác.
Sống, chiến đấu, học tập, làm việc theo gương Bác Hồ vĩ đại cơ mà.
Chứ mà chỉ học để mà biết, để mà nói, phải không?
Riêng nghe về cuộc đời Bác, nghe về di chúc của Bác đã biết bao nhiêu cái chuyện hết sức cảm động.
Phong phú, vĩ đại, không chỉ trong nước, cả thế giới.
Mà tại sao Bác Hồ lại có uy tín lớn như thế?
Mà có phải cao xa.
Gì đâu, Bác rất gần gũi với chúng ta.
Cho nên phải hiểu thấm nhuần tất cả những cái điều Bác đã dạy.
Và thực hiện cho bằng được cái đó.
Và toàn Đảng, toàn dân ta cũng phải thực hiện cái đó.
Theo Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, đã là đoàn viên thanh niên.
Cần sung kích đi đầu, phát huy tinh thần.
Đâu cần thanh niên có, đâu khó có thanh niên.
Đảng viên trẻ càng cần gương mẫu, tiên phong hơn nữa.
Đúng với vai trò vị trí.
Của đảng viên trẻ Việt Nam, xứng đáng trở thành lực lượng dự bị tin cậy.
Hùng hậu để bổ sung vào nguồn lãnh đạo của Đảng bộ các cấp.
Mà các đồng chí nhớ mình là đảng viên trẻ.
Đội dự bị tin cậy hùng hậu của Đảng.
Là nguồn bổ sung kết nạp vào Đảng.
Vào các cái đội ngũ lãnh đạo của Đảng ở tất cả các cấp.
Tiềm năng lớn lắm.
Trách nhiệm cũng vinh dự nặng nề lắm.
Thế thì chỉ mong các đồng chí là nhớ cho hai cái chữ đã gọi là đảng viên.
Thì phải tiên phong và gương mẫu.
Mà chả cứ đảng viên, đoàn viên đã tiên phong với gương mẫu rồi.
Tiên phong là đi đầu, gương mẫu là làm gương, làm mẫu.
Cho mọi người ta noi theo.
Có đúng không?
Nói thế này thôi nhưng mà thực hiện khó lắm đấy.
Thôi các đồng chí là cứ mong cho là.
Tôi chỉ mong các đồng chí là làm sao tiền phong và gương mẫu.
Đúng vai trò vị trí đảng viên trẻ của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Con cháu của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Bác Hồ kính yêu của chúng ta.
Động viên, căn dặn và định hướng cho các đảng viên trẻ.
Trong việc tiếp tục phấn đấu, tu dưỡng, rèn luyện theo lời dạy của Bác Hồ kính yêu.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng mong muốn.
Mỗi đảng viên trẻ cần biết hy sinh, phấn đấu.
để công nghiệp của chúng ta
Trưởng thành hơn nữa, làm cho Đảng ta mạnh lên.
Mỗi đồng chí là một hạt nhân ở trong Trung ương.
Nhắc nhở các đồng chí đảng viên trẻ không được sớm tự hài lòng.
Với những thành tích, kết quả đã đạt được.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ, để tiên phong, gương mẫu.
Trên từng lĩnh vực đòi hỏi mỗi đảng viên cần có đức, có tài.
Rèn đức luyện tài.
Trong đó đức phải là gốc.
Đức không phải chỉ là ăn.
Đối xử với nhau hàng ngày.
Cái đó là lẽ thông thường.
Cái đức là sự trung thành với Đảng, với Tổ quốc, với nhân dân.
Đặt lợi ích quốc gia dân tộc lên tối cao.
Làm cái gì cũng phải vì đất nước, vì Tổ quốc này đã.
Đừng nghĩ đến mình vội.
Bác Hồ nói sâu sắc lắm.
Nếu mà dẫn chứng kể ra thì nhiều vô cùng.
Chưa làm gì đã đè đầu cưỡi cổ dân.
Cụ dùng chữ như thế.
Là con của dân, là em của dân. Nhân dân sinh ra ta phải học tập, thử thách trong cuộc sống mới có thể trưởng thành được chứ.
Thậm chí Bác Hồ hy sinh cả cuộc đời.
Không gia đình.
Tất cả vì nước vì dân.
Phải đặt cái này lên cao trên hết.
Thì nói tóm lại là.
Chúng ta là đảng viên trẻ.
Là nguồn bổ sung phát triển cho Đảng.
Là đội hậu bị.
Đáng tin cậy của Đảng.
Trông vào các đồng chí, trông vào ai nữa.
Lớp già thì phải theo quy luật của thời gian.
Quy luật của trời đất là không thể sống mãi được.
Thì phải có kế tục số trẻ vào.
Là đội dự bị đáng tin cậy của Đảng.
Trách nhiệm các đồng chí lớn lắm.
Mong các đồng chí thấm cái này cho.
Mặc dù các đồng chí biết hết rồi.
Như tôi nói lúc đầu là biết rồi.
Khổ lắm nói mãi.
Nhưng mà nhân cái dịp này.
Muốn tâm sự với các đồng chí.
Thật sự từ đáy lòng mình.
Cứ nghĩ trong cuộc sống mà xem.
Có những người thiếu thốn gì đâu.
Nhà cửa có thiếu thốn gì đâu.
Mà sao tham thế?
Chưa làm cái gì đã nghĩ đến chấm mút rồi.
Nói nhỏ là chấm bút.
Nói to là vi phạm pháp luật.
Bất chấp cả pháp luật.
Không còn xứng đáng.
Là đảng viên.
Dân người ta khinh.
Người ta coi thường.
Tại sao vừa rồi đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu cực?
Được dân ủng hộ thế?
Vì nó đúng quá đấy.
Cho nên là rất mong các đồng chí.
Nơi nào khó có thanh niên cơ mà.
Nhân dịp này.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đánh giá đợt hoạt động Tuổi trẻ Việt Nam nhớ lời di chúc theo chân Bác.
Với những hoạt động thiết thực cụ thể.
Là đợt sinh hoạt có giá trị.
Như bài học lớn để đoàn viên thanh niên nói chung.
Và đảng viên trẻ nói riêng.
Trưởng thành hơn nữa.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng tin tưởng.
Thế hệ trẻ Việt Nam nhất định sẽ vươn lên.
Để không thua kém các thế hệ đi trước.
Và thanh niên các nước tiên tiến trên thế giới.